Buổi trình diễn thời trang Vẻ đẹp Việt Nam 3 vươn ra biển lớn đã diễn ra nhằm tôn vinh giá trị văn hóa.
Niềm tự hào dân tộc và ngợi ca tình bằng hữu quốc tế.
Chương trình có sự tham gia của các khách mời là những chính khách, doanh nhân, nghệ sĩ trong và ngoài nước.
Đặc biệt là sự tham dự của 56 đại sứ các nước tại Việt Nam.
Mở màn với bộ sưu tập thời trang sen vàng được lấy ý tưởng từ những bộ áo dài cưới hỏi.
Của các nàng tiểu thư khuê các thời phong kiến.
Còn họa tiết trang trí lại lấy cảm hứng từ hình ảnh của hoa sen, các họa tiết dân tộc của rối nước.
Trang phục dùng chất lụa đặc biệt kết hợp với kỹ thuật dát vàng kiêu kỵ cùng với các sản phẩm kim hoàn đá quý.
Tất cả đều được làm thủ công bằng tay, được in theo dựa trên kỹ thuật của các làng nghề truyền thống.
Để tạo nên vẻ đẹp bình dị mà cao sang, thuần khiết.
Tiếp đó là bộ sưu tập áo dài quốc kỳ 56 quốc gia, đại diện cho 56 nước đang có quan hệ ngoại giao với Việt Nam.
Không chỉ in hình ảnh lá cờ trên trang phục, các di sản kiến trúc đặc trưng của mỗi đất nước vào tà áo.
Đây đều là những thiết kế độc đáo của nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam.
Đây là một chuỗi các hoạt động đa sắc màu sẽ kéo dài đến tháng 12.
Trong đó mỗi sự kiện sẽ mang một chủ đề khác nhau nhằm tạo nên sự kết nối đa chiều.
Góp phần quảng bá, nâng cao giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.